Dân bám cơ sở là một trong những yếu tố quan trọng nhằm giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, ghi nhận tại thành phố Thanh Hóa.
Tránh xa rượu bia để chăm lo phát triển kinh tế, xây dựng nếp sống văn hóa mới là câu chuyện đang diễn ra tại xã Sin Suối Hồ, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đưa rối nước vào trường học là cách mà những người tâm huyết với loại hình nghệ thuật này lựa chọn nhằm bảo tồn và phát huy giá trị nghệ thuật truyền thống.
Trong phần tin thế giới, Trung Quốc lại đưa ra cảnh báo đỏ về ô nhiễm không khí.
Thổ Nhĩ Kỳ sẽ bỏ phiếu về việc kéo dài tình trạng khẩn cấp.
Thưa quý vị, mở đầu chương trình là những tin tức về an ninh trật tự. Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 2 tháng đối với Hồ Minh Tuân, trú xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, Quảng Bình về hành vi chống người thi hành công vụ. Theo kết quả điều tra ban đầu thì vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 27 tháng 12, tổ công tác Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Quảng Bình tuần tra.
Kiểm soát giao thông trên quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Hải Trạch, huyện Bố Trạch, Quảng Bình. Trong lúc tổ công tác được phân công làm nhiệm vụ bắn tốc độ tại km 638 thuộc địa phận xã Hải Trạch, thì có ba nam thanh niên đi trên xe ô tô bán tải hiệu Mazda BT50 mang biển kiểm soát 73C03141 do Hồ Minh Tuân điều khiển theo hướng Nam Bắc.
tổ công tác cục cảnh sát giao thông bộ công an phối hợp với phòng cảnh sát giao thông bộ công an phối hợp với phòng cảnh sát giao thông bộ công an phối hợp với phòng cảnh sát giao thông bộ công an phối hợp với phòng cảnh sát giao thông bộ công an phối hợp với phòng cảnh sát giao thông bộ công an phối hợp với phòng cảnh sát giao thông bộ công an phối hợp với phòng cảnh sát giao thông bộ công an phối hợp với phòng cảnh sát giao thông bộ công an phối hợp với phòng cảnh sát giao thông bộ công an phối
Liên quan để làm rõ. Cũng với hành vi côn đồ, vô cớ dùng dao chém người khác gây thương tích.
Huỳnh Vũ Phong sinh năm 1995, chú huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Đã bị công an huyện Bình Đại bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra.
Vào chiều ngày 24 tháng 10 năm 2016, một nhóm thanh niên đến nhà tìm đánh Huỳnh Vũ Phong.
Để giải quyết mâu thuẫn trước đó nhưng Phong đã bỏ trốn. Thế vậy, ông Nguyễn Văn Bạch sinh năm 1900.
Là người hàng xóm của Phong ra can ngăn nên nhóm thanh niên này bỏ đi về. Đến tối khi Phong.
Về nhà, giữa ông Bạch và Phong xảy ra mâu thuẫn. Bực tức vì bị ông Bạch la mắng, Phong đi về nhà.
Xách dao xông vào nhà ông Bạch chém trúng vào chân phải ông Bạch rồi bỏ về nhà. Ông Bạch sau.
Đó được gia đình đưa đến điều trị tại bệnh viện điều trị. Chưa dừng lại ở đó, đến tối ngày 21 tháng 11.
Năm 2016, khi thấy ông Bạch đang đứng mở cửa nhà, nhớ lại chuyện cũ, Phong tiếp tục cầm dao.
Đâm ông Bạch làm ông Bạch bị thương ở tay và lưng. Bản thân Huỳnh Vũ Phong có tiền án về tội.
Trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản. Sau khi chấp hành xong án phạt tù, Phong không cải tạo mà.
Tiếp tục vi phạm pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về bắt các vụ buôn bán tàng trữ pháo nổ trái phép tại Quảng Bình và Bắc Giang.
Mà chúng tôi mới nhận được.
Vào lúc 15 h 30 ngày 3 tháng 1 năm 2017, tổ tuần tra đội cảnh sát hình sự công an thị xã Ba Đồn.
Tỉnh Quảng Bình đã phát hiện đối tượng Lê Hồng Thái, sinh năm 1986, trú tại xã Quảng Thanh, huyện.
Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 73E1 24447 có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ tuần tra đã tiến hành kiểm tra thủ tục hành chính đối với Lê Hồng Thái. Qua kiểm tra phát hiện trên.
Xe đối tượng có 7,9 kg pháo nổ đang vận chuyển đem đi tiêu thụ. Tiếp tục đấu tranh khám xét nhà đối tượng.
Cơ quan điều tra thu giữ thêm 47 hộp pháo nổ và 12 quả pháo dài có trọng lượng 84,4 kg, tất cả các loại.
Pháo trên đều có nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc. Tại cơ quan điều tra, Thái khai nhận tất cả số pháo.
Trên mua của một nhà xe vận chuyển hành khách từ Nam ra Bắc rồi đưa về nhà cất giấu để tìm cách tiêu thụ.
Tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, Phòng Cảnh sát môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh bắt quả tang Đinh Văn Sơn, sinh năm 1998, trú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Là học sinh trung học phổ thông Nhã Nam, đang tàng trữ vận chuyển 31 kg pháo nổ các loại. Bước đầu Sơn khai mua số pháo trên từ Tân Thanh.
Lạng Sơn đem về bán để kiếm lời thì bị lực lượng công an bắt quả tang. Ngoài số pháo nổ trên.
Tổ công tác còn thu giữ trên 11 triệu đồng, hai điện thoại di động, một xe máy. Hiện cơ quan điều tra.
Đang tạm giữ đối tượng để làm rõ. Với thành tích đấu tranh bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán.
Vận chuyển trái phép gần 500 kg pháo nổ các loại, ban chuyên án 126P do phòng cảnh sát môi trường.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An đã được Ủy ban nhân dân tỉnh và công an tỉnh.
Nghệ An tổ chức khen thưởng. Tại buổi khen thưởng, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã ghi nhận.
Biểu dương tinh thần mưu trí dũng cảm của ban chuyên án và cán bộ chiến sĩ tham gia phá án.
Đồng thời trao thưởng 30 triệu đồng. Nhân dịp này, lãnh đạo Công an tỉnh cũng đã tặng hoa chúc mừng.
Và khen thưởng ban chuyên án. Trước đó vào ngày 31 tháng 12 năm 2016, tại khu vực trên tuyến quốc lộ 46.
Thuộc địa phận thị trấn Nam Đàn, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, tổ công tác của phòng cảnh sát môi trường.
Phối hợp với đội 46 của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện xe tải mang.
Biển kiểm soát Lào UN 0876 do tài xế Nguyễn Bá Thìn, trú tại xã Thanh Phong, huyện Thanh Chương.
Có hành vi vận chuyển gần 500 kg pháo các loại, được giấu trong thùng xe, lốp xe và thùng xăng của xe tải.
Đối tượng đã mua số pháo trên ở nước ngoài, sau đó vận chuyển về trong nước để tiêu thụ.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc của Phòng Cảnh sát môi trường nói riêng, Công an tỉnh Nghệ An nói chung.
Trước thềm năm mới Đinh Dậu 2017, thiết thực hưởng ứng đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ bình yên cho nhân dân dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị và các bạn, trong công tác công an thì dân vận luôn được xác định là một trong những yếu tố quan trọng.
Nhằm giữ vững tình hình an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Lồng ghép thực tiễn đó, trong những năm qua, Công an thành phố Thanh Hóa đã phát động nhiều phong trào thi đua.
Như mỗi cán bộ chiến sĩ làm một việc đột phá trong năm, cảnh sát khu vực chuyên cần thân thiện, được nhân dân tin yêu.
Vâng, chính nhờ có những phong trào như vậy mà công an Thanh Hóa không những là nắm chắc được tình hình địa bàn.
Mà còn tạo được sự tin yêu, gắn bó và giúp đỡ của nhân dân thành phố.
Phóng sự sau đây được truyền hình Công an Nhân dân ghi nhận tại thành phố Thanh Hóa sẽ cho chúng ta hiểu rõ hơn về cách làm hay và hiệu quả này.
Hơn 15 năm là cảnh sát khu vực, Thiếu tá Đinh Thị Lan đã quen thuộc với từng con đường, người dân nơi đây.
Gần dân, có trách nhiệm với nhân dân và để nhân dân tình nguyện giúp đỡ công an.
Đây là phương châm người cảnh sát khu vực Đinh Thị Lan đã rút ra trong suốt quá trình phụ trách cơ sở.
Bản thân thì tôi thường xuyên phải gần nhân dân, sát nhân dân.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân, kịp thời giải quyết những cái vấn đề nổi cộm.
Dưới phố. Nếu mà không giải quyết được thì có thể tham mưu cho chỉ huy công an phường.
Hoặc là chính quyền địa phương để giải quyết kịp thời, đáp ứng các nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Để tạo cái niềm tin cho nhân dân.
Khu vực phố tôi rất an toàn về vấn đề kể cả về giao thông, kể cả về an ninh trật tự.
Thì tất cả là an toàn. Các đồng chí là rất niềm nở, vui vẻ, gần dân.
Còn tại trụ sở tiếp công dân.
Định kỳ một tuần hai lần, trực tiếp lãnh đạo công an thành phố Thanh Hóa đều có những buổi đối thoại với nhân dân.
Những ý kiến thắc mắc, những phản ánh, thậm chí là kiến nghị cũng đều được ghi nhận công khai, minh bạch.
Một số trường hợp phức tạp, lãnh đạo công an thành phố đến trực tiếp chỉ đạo, giải quyết và nhanh chóng có những phản hồi đến công dân.
Qua đó, năm 2016, tỷ lệ tiếp nhận, xác minh, giải quyết tin báo Công an thành phố Thanh Hóa đạt tỷ lệ gần 90.
Cái bộ phận tiếp công dân, giải quyết các nhu cầu chính đáng của nhân dân thì cái tinh thần, thái độ phục vụ nhân dân nó cũng được nâng lên và chuyển biến rõ nét.
Những cái cán bộ mà có thái độ thờ ơ trước những cái nhu cầu chính đáng của nhân dân thì công an thành phố chủ động phát hiện và xử lý nghiêm minh, tránh các cái trường hợp là bao che, dung túng.
ngay từ đầu năm hai nghìn mười sáu
Ubnd thành phố Thanh Hóa đã phối hợp với Công an thành phố Thanh Hóa xây dựng thí điểm chương trình hành động, mỗi đơn vị, mỗi chiến sĩ đăng ký chọn một việc làm cụ thể.
Tại đội quản lý hành chính về trật tự xã hội là một ví dụ. Hiện việc rút ngắn thời gian hướng dẫn, giải quyết cấp phát thẻ căn cước công dân chỉ mất từ 10 đến 15 phút.
Hay ví dụ khác, trong năm 2016, thành phố Thanh Hóa không để xảy ra vụ việc phức tạp nổi cộm về an ninh trật tự, tình hình an ninh ở thành phố được giữ vững.
Được chính quyền nhân dân ghi nhận. Tệ nạn về sử dụng ma túy là gần như không còn. Cái thứ hai là cái tỷ lệ trộm cắp này là gần như cũng không còn mấy. Người dân là rất yên tâm. Ừ. Nhiều khi nói đùa với nhau là.
Những người dân bây giờ là có thể yên tâm để xe ô tô ngoài đường cả đêm mà không sợ mất gương mất kính, thì cái này là cái kết quả tốt nhất để đánh giá được cái vai trò của công an, và từ đấy người dân là cũng tin tưởng vào lực lượng công an. Năm 2016, lần đầu tiên Công an thành phố Thanh Hóa tổ chức lấy phiếu khảo sát đánh giá sự hài lòng của cán bộ nhân dân thành phố.
Đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự và thái độ phục vụ nhân dân của lực lượng công an trên địa bàn.
Kết quả từ sự hài lòng, khen chê sẽ giúp lực lượng công an nhìn thẳng vào những ưu khuyết điểm của cán bộ chiến sĩ hiện nay.
Để từ đó giúp lực lượng công an nắm bắt được những tâm tư nguyện vọng cũng như sự tin yêu giúp đỡ lực lượng công an.
Hoàn thành nhiệm vụ, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin khác.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định, trong tháng 11 và đầu tháng 12 năm 2016.
Trên địa bàn đã xảy ra 5 đợt mưa lũ lớn gây thiệt hại nặng về người và tài sản.
Để khắc phục hậu quả mưa lũ và cứu đói dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền, gạo và vật tư thiết bị từ nguồn dự trữ quốc gia cho tỉnh Bình Định.
Cụ thể, tỉnh Bình Định được xuất cấp 1.578.135 kg gạo, 10 bộ xuồng cao tốc, 70 bộ nhà bạt loại 16,5 m2.
Chiếc phao tròn, 500 chiếc áo phao, 4 bộ máy bơm nước chữa cháy.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định có trách nhiệm tiếp nhận, quản lý, sử dụng và hỗ trợ kịp thời đúng đối tượng số vật tư, thiết bị, gạo nêu trên theo quy định.
Trước thiệt hại của tỉnh Bình Định, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành phối hợp với tỉnh tập trung chỉ đạo khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, giúp nhân dân tỉnh Bình Định ổn định lại đời sống.
Đồng thời, Thủ tướng Chính phủ cũng ban hành các quyết định hỗ trợ gạo và tiền cho tỉnh Bình Định.
Không chỉ có tỉnh Bình Định mà tại tỉnh Phú Yên, liên tiếp những đợt mưa lũ xảy ra trên địa bàn từ đầu tháng 11 đến trung tuần tháng 12 đã gây thiệt hại nặng nề cho địa phương này với giá trị thiệt hại khoảng 625 tỷ đồng, trong đó thiệt hại nặng nhất trên lĩnh vực sản xuất nông nghiệp và giao thông thủy lợi.
Cùng với các địa phương, ngành chức năng và bà con nông dân tỉnh Phú Yên đang tập trung khắc phục hậu quả bước vào sản xuất vụ đông xuân.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định hỗ trợ cho Phú Yên 70 tấn giống lúa và 37 tấn bắp, 7 tấn rau màu các loại và 4 tỷ đồng để mua giống.
Đối với những diện tích rau màu mà nông dân đã tự túc nguồn giống, nhà nước sẽ hỗ trợ lại tiền giống với mức từ 1 đến 2 triệu đồng trên một hecta tùy mức độ thiệt hại.
Khi có quyết định, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phú Yên sẽ tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh phân bổ trên cơ sở bị thiệt hại, nhanh chóng xuống các địa phương để triển khai kịp thời vụ.
Chiều qua tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị các nhà khoa học đóng góp ý kiến tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới, thích ứng với biến đổi khí hậu trong điều kiện hội nhập.
Với sự tham dự của hơn 100 nhà khoa học, đã có rất nhiều ý kiến được đưa ra bàn thảo tại hội nghị này như vấn đề nguồn nhân lực, khoa học công nghệ, thủy lợi nhằm thúc đẩy nông nghiệp Việt Nam ngày một lớn mạnh và phát triển.
Dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường, các nhà khoa học đã có nhiều tham luận cũng như đóng góp ý kiến cho ngành nông nghiệp. Hiện nay, nông nghiệp chịu ảnh hưởng lớn từ thiên tai, vậy cần phải làm gì để tháo gỡ khó khăn?
Chọn cái vùng nào mà thích hợp phát triển được bền vững, ít thiên tai nên đầu tư lớn. Cái thứ hai, phải duy trì được các hệ thống thủy lợi và coi hệ thống thủy lợi là cái xương sống cho sự phát triển nông nghiệp. Và cái thứ ba là mỗi dự án nông nghiệp nên phải có một cái hợp phần gọi là thủy lợi thì mới có thể phát triển bền vững được.
Bên cạnh vấn đề về thủy lợi, các nhà khoa học cũng cho rằng.
Tái cơ cấu nông nghiệp đạt hiệu quả cao, cần quan tâm tạo điều kiện về nguồn nhân lực cho nông nghiệp.
Chúng tôi đề nghị là phải đào tạo cái cán bộ quản lý nông nghiệp, quản trị nông nghiệp, chứ khoa học công nghệ không thiếu, nhưng mà tổ chức là kém, cho phải có cái đó. Và cái cuối cùng chúng tôi kiến nghị là phải có cái tăng cường cái thông tin về khoa học công nghệ.
Tại hội nghị, lĩnh vực công nghệ cao trong nông nghiệp cũng được các nhà khoa học, các nhà quản lý đưa ra.
Suối Hồ, việc uống rượu chỉ còn là quá khứ.
Thưa quý vị, rối nước là một loại hình nghệ thuật đặc trưng của cư dân nông nghiệp lúa nước.
Tuy nhiên, cũng như các nghệ thuật truyền thống khác, rối nước hiện nay đã bị lấn át bởi dòng chảy văn hóa nghệ thuật đương đại.
Giới trẻ thì vốn không mấy mặn mà với nghệ thuật truyền thống.
Vâng, và để việc đưa rối nước vào trường học là cách mà những người tâm huyết với loại hình nghệ thuật này lựa chọn.
Để đảm bảo bảo tồn và phát huy giá trị nghệ thuật truyền thống, bước đầu đã đem lại hiệu quả.
Đây là buổi biểu diễn rối nước tại trường tiểu học Lê Lợi.
Những tiết mục được dàn dựng công phu dựa trên những câu chuyện cổ tích thần thoại.
Những bài học giáo dục được truyền tải bằng nghệ thuật rối nước đã làm các em hào hứng, thích thú.
Qua chương trình này, em đã rút ra được một kinh nghiệm học hỏi là bằng những cần cù lao động của những người làm nông.
Đã sinh ra cho em trong một đất là phải cần cù lao động, yêu lao động.
Trong học tập em cần cố gắng, siêng năng.
Những câu chuyện kể về lịch sử, những câu chuyện cổ tích sẽ gieo vào tâm hồn các em những ước mơ.
Góp phần bồi đắp tâm hồn, qua đó góp phần giáo dục, hình thành nhân cách cho các em.
Mục đích của chúng tôi đưa múa rối nước về trường học để giúp cho các em là có một cái sân chơi bổ ích.
Các em xem lại những câu chuyện lịch sử, những câu chuyện cổ tích mà của dân tộc ta.
Để cho các em thấy được cái văn hóa của dân tộc.
Những cái màu sắc về đậm đà của dân tộc trong cái vấn đề văn hóa.
Từ đó giúp cho các em có cái hành vi, lối sống lành mạnh và có hướng về một cái tương lai tốt đẹp hơn.
5 năm qua, nhà hát múa rối Cố đô Huế đã đưa rối nước đến từng địa phương trường học.
Từ thành phố đến nông thôn, những bản làng xa xôi của nhiều tỉnh thành miền Trung và Tây Nguyên.
Biểu diễn hơn 1.000 suất diễn, phục vụ cho gần 300.000 lượt các em học sinh và thầy cô giáo.
Chúng tôi đã thiết kế nên một cái sân khấu rối nước lưu động để có thể về được tận trường học.
Để phục vụ tất cả các em, đặc biệt là những em vùng sâu vùng xa.
Nơi mà các em đang thiếu những cái sân chơi rất là bổ ích như thế này.
Đó là cái việc mà chúng tôi nghĩ rằng là đó là một cách, một trong những cách mà có thể là bảo tồn.
Một cách thiết thực và bổ ích nhất.
Bởi vì là các em cần phải làm quen để từ đó các em hiểu biết và các em yêu quý.
Từ đó các em sẽ có ý thức để mà gìn giữ, bảo tồn.
Để cho cái di sản của ông cha này không bị mai một trong cái thế hệ tương lai.
Việc đưa rối nước vào trường học đến các em học sinh, nhất là ở những vùng sâu, vùng xa.
Là cách để lớp trẻ gần hơn với nghệ thuật truyền thống.
Từ đó giúp các em có tình yêu, sự đam mê với vốn cổ của cha ông.
Góp phần vun đắp gìn giữ cho múa rối nước.
Luôn phát triển bền vững cùng với thời gian và sự phát triển của đất nước.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo mời quý vị theo dõi chuyên mục điểm báo.
Thưa quý vị, chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là Tết Nguyên đán.
Đây cũng là thời điểm mà hàng giả, hàng lậu lọt qua biên giới vào nội địa tăng mạnh.
Nếu không được kịp thời ngăn chặn.
Các loại hàng hóa mà các đối tượng buôn lậu lựa chọn chủ yếu là rượu và mì chính do có lợi nhuận cao.
Theo quan sát của phóng viên, dọc sông Nậm Thi, sông Hồng qua thành phố Lào Cai.
Khu vực bản Vược, Na Lốc, huyện Mường Khương là những tụ điểm buôn lậu.
Thủ đoạn của bọn chúng là lợi dụng đêm tối vận chuyển hàng hóa nhỏ lẻ qua sông.
Hoặc lợi dụng sơ hở để trà trộn vào các hàng hóa khác qua cửa khẩu.
Sau đó chúng thu gom lại một nơi rồi chuyển về xuôi tiêu thụ.
Do có quy định miễn thuế nhập khẩu một số mặt hàng trị giá 2 triệu đồng mỗi người một ngày.
Thiết nghĩ công tác chống buôn lậu cần phải được thắt chặt hơn nữa.
Đặc biệt là trong dịp Tết đến xuân về.
Sau một thời gian án binh bất động, thương lái Trung Quốc lại tiếp tục ồ ạt kéo về huyện Kbang.
Tỉnh Gia Lai thu gom cây dược liệu quý hiếm.
Hết thanh long, nhãn, na và giờ là một loại rễ cây có tên gọi là tờ trung.
Theo chuyên gia nông nghiệp, loại cây này có tác dụng tích nước rất tốt.
Đồng thời rễ cây tập trung mọc hai bên bờ sẽ giúp điều hòa dòng nước đầu nguồn suối.
Còn ngoài ra không ai biết loại cây này có công dụng gì khác.
Chỉ biết là hiện nay lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đang tích cực vào cuộc.
Tránh để những diễn biến xấu gây bất ổn.
Có một nghịch lý hiện nay là trong khi người nông dân đầu tư rất nhiều vào trồng rau củ quả sạch.
Để cung cấp ra thị trường thì đầu ra luôn bị tắc nghẽn.
Điều này khiến nhiều người nông dân quay lưng lại với thực phẩm sạch do chi phí quá cao.
Theo các chuyên gia kinh tế, vấn đề lớn nhất của nông sản Việt Nam là không có thương hiệu.
Do chúng ta chủ yếu xuất khẩu hàng thô, không có thương hiệu thì không thể phát triển theo hướng chuyên nghiệp.
Do vậy, bên cạnh sự vào cuộc của các doanh nghiệp, các nhà khoa học.
Thì việc định hướng của chính phủ cũng là vô cùng quan trọng.
Nếu như chúng ta muốn nâng tầm nông nghiệp nước nhà sánh ngang với khu vực và thế giới.
Chương trình giáo dục phổ thông mới sẽ thay đổi từ nội hàm đến cách tiếp cận môn học.
Từ đơn môn sang đa môn, liên hợp và gây tránh sốc khi thay đổi lập tức và liên tục.
Đây là nhận định mới nhất của Bộ trưởng Bộ Giáo dục.
Hiện tại chương trình sách giáo khoa còn nặng về kiến thức, nhẹ về kỹ năng.
Đặc biệt là chưa tiếp cận theo hướng phát triển phẩm chất, năng lực của người học.
Chương trình cũ cũng thiếu hiệu quả, thiếu sự sáng tạo để hình thành và phát triển nhân cách, kiến thức của học sinh.
Do vậy cần phải đổi mới, có kế thừa những cách làm hay, những bài học tốt để giáo dục Việt Nam bước tiếp đi lên.
Trong ngày làm việc đầu tiên, xe buýt nhanh chưa thể bất chậm khi bị bủa vây bởi xe máy và ô tô.
Làn đường ưu tiên dành cho loại hình này trên một số đoạn trở thành vô nghĩa.
Trong khi lực lượng chức năng phải căng mình giàn quân để phân luồng nhắc nhở người vi phạm.
Hiện điều mà người dân quan tâm nhất hiện nay là thời điểm phạt nguội các phương tiện đi vào làn xe buýt nhanh.
Theo ông Nguyễn Hoàng Hải, Giám đốc Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị Hà Nội.
Dự án đang bàn giao hệ thống camera cho cảnh sát giao thông và hiện tại lực lượng chức năng mới chỉ nhắc nhở và hướng dẫn.
Thời điểm phạt nguội sẽ sớm được công bố.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm do Bộ Công an cung cấp.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Tội phạm trộm cắp tài sản là loại tội phạm hoạt động hàng ngày, hàng giờ, thường xuyên và liên tục.
Ở bất cứ đâu, trong hoàn cảnh nào, quý vị cũng rất có thể sẽ trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Vì vậy hãy hết sức cảnh giác bảo vệ tài sản của mình, tránh sơ hở để loại tội phạm này có cơ hội ra tay gây án.
Đối tượng Nguyễn Xuân Hùng, sinh năm 1953, có hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Thái, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Bị truy nã về tội trộm cắp tài sản theo quyết định truy nã của trại giam số 3 Tổng cục 8 Bộ Công an.
Đối tượng Nguyễn Văn Hà, sinh năm 1995, có hộ khẩu thường trú tại xóm Yên Bang, xã Hưng Đông, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Cũng bị truy nã về tội trộm cắp tài sản, theo quyết định truy nã của trại giam Thanh Lâm, Tổng cục 8 Bộ Công an.
Và cũng về tội danh này, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1971, có khẩu thường trú tại xã Huống Thượng, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
69232 21667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hoặc là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện hơn 1.000 giấy phép lái xe giả.
Cảnh báo tình trạng gây mất an toàn giao thông từ việc tháo tấm chống lóa để băng qua đường tại tỉnh Bình Định.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ vụ tài xế ô tô 4 chỗ bỏ chạy khi bị lực lượng cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe kiểm tra, dẫn đến tai nạn tông liên hoàn 8 xe gắn máy tại góc giao lộ Lê Văn Lương, Nguyễn Hữu Thọ, quận 7 khiến nhiều người bị thương.
công an thành phố hồ chí minh đang làm rõ vụ tài xế ô tô bốn chỗ bỏ chạy khi bị lực lượng cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe kiểm tra dẫn đến tai nạn tông liên hoàn tám xe gắn máy tại góc giao lộ lê văn lương nguyễn hữu thọ quận bảy hiến nhiều người bị thương

Khi đến giao lộ Lê Văn Lương, Nguyễn Hữu Thọ thì bất ngờ xe này tông một xe máy đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Chưa dừng lại, xe này tiếp tục lao tới tông 7 xe máy khác, sau đó tông vào lề đường. Cú tông hàng loạt 8 xe máy khiến gần chục người ngã xuống đường, các nạn nhân được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Sau khi gây ra vụ việc, tài xế ô tô đã rời khỏi hiện trường. Theo một số nhân chứng, trước khi gây tai nạn, ô tô này bị cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng lại kiểm tra.
Tuy nhiên, tài xế đã không chấp hành hiệu lệnh mà phóng xe bỏ chạy rồi gây ra tai nạn.
Trên tuyến quốc lộ 26 qua xã Ea Kênh, huyện Krông Bắc, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ tai nạn giữa xe mô tô và xe máy cày tay khiến một người bị thương.
Anh Trần Tám trú tại huyện Krông Pắc đang lái xe mô tô đi lên hướng thành phố Buôn Ma Thuột. Đến địa điểm trên thì đâm mạnh vào đuôi một chiếc xe máy cày chở cà phê do anh Ivunie điều khiển đang dừng ở bên đường.
Nguyên nhân ban đầu một phần là do chiếc xe máy cày đỗ vào ban đêm nhưng không có đèn báo hiệu và anh Tám quan sát không kỹ nên đã tông vào đuôi xe máy cày.
Đại diện Phòng Quản lý sát hạch và cấp giấy phép lái xe thuộc Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, trong quá trình đổi giấy phép lái xe và xác minh của các cơ quan chức năng đã phát hiện hơn 1.000 giấy phép lái xe của năm 2016 là giả.
Qua xác minh của cơ quan chức năng phát hiện.
Nhiều trường hợp người lái xe khai lấy cớ mất giấy phép không đúng sự thật, vì những giấy phép lái xe này đã bị cơ quan chức năng tạm giữ do vi phạm giao thông.
Do đó, phòng quản lý chức năng không cấp giấy phép lái xe mới cho những đối tượng này.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh là địa bàn đứng đầu cả nước với 910.354 người cấp đổi giấy phép lái xe trong năm 2016, tăng 32.000 giấy phép lái xe so với năm ngoái.
Trong đó có đến gần 400 người thi sát hạch được cấp giấy phép lái xe ô tô và xe gắn máy.
hơn năm trăm linh người cấp đổi giấy phép lái xe
Người cấp đổi giấy phép lái xe hết hạn hoặc đổi giấy phép lái xe từ thẻ giấy qua thẻ nhựa PET.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu Cục Quản lý Đường bộ 1, 2, 3 và 4 cùng các sở giao thông vận tải được ủy thác quản lý quốc lộ khẩn trương thực hiện việc rà soát đường ngang giao cắt với quốc lộ, đề xuất xây dựng nút giao thông khác mức.
Theo đó, yêu cầu các đơn vị chủ trì phối hợp cùng các đơn vị quản lý đường bộ thuộc địa bàn quản lý và các cơ quan có liên quan của địa phương tiến hành rà soát các đường ngang trên hệ thống các đường quốc lộ, bao gồm cả đường ngang có giao cắt và không giao cắt với đường sắt, đánh giá mức độ ưu tiên và đề xuất xây dựng các đường ngang thành nút giao khác mức, lập phương án và làm việc với chính quyền địa phương để thống nhất việc xây dựng gờ giảm tốc trên đường bộ tại khu vực đường ngang nêu trên, đồng thời giao vụ an toàn giao thông nghiên cứu tham mưu việc xây dựng tiêu chuẩn và hướng dẫn xây dựng gờ giảm tốc trên đoạn đường.
Theo dõi và tổng hợp báo cáo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Thưa quý vị và các bạn, tháo gỡ các tấm chống lóa trên giải phân cách để băng qua đường, bất chấp hàng ngàn lượt xe đang lưu thông, đó là thực trạng đang diễn ra trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn tỉnh Bình Định.
Tình trạng này đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ra những tai nạn giao thông đáng tiếc, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là những hình ảnh được ghi lại trên tuyến quốc lộ 1, đoạn qua địa bàn xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Bất chấp hàng trăm phương tiện đang lưu thông, người dân nơi đây vẫn băng qua đường như thế này.
Và dường như kiểu sang đường này đã trở nên khá quen thuộc với người dân nơi đây. Bởi trên dải phân cách liên tiếp có những tấm chống lóa bị tháo.
Chỉ chưa đầy 5 km đã có gần 30.
Điểm sang đường như thế này của người dân.
Mà ở bên kia đường người ta bước sang, người ta bước sang một cái là mình đâu có phản xạ kịp đâu.
Tại ở trên người ta ngồi ở trên, ví dụ tư thế nếu mà giữa xe bên kia bên này pha đèn nhau mà chỉ còn người ta chón cái là mình nhiều khi mình phanh.
Nếu mà mình phanh gấp, cái xe mà nó phanh nhanh là nhiều khi ở xe sau họ không phản xạ kịp.
Từ tháng 10 2015 đưa vào khai thác sử dụng thì đã xảy ra.
Hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm chết hai người.
Cũng do người đi bộ leo qua dải phân cách đỡ từ bên đây đường sang bên kia đường mà rơi vào cái thời gian là chập choạng tối.
Tức là tầm là 6 giờ đến 18 giờ đến 18 giờ 30, giữa tranh tối tranh sáng.
Đã có những hậu quả nghiêm trọng xảy ra trong thực tế và đơn vị chức năng đã tiến hành lắp lại các tấm chống lóa trên tuyến đường.
Nhưng nhiều người dân chỉ vì để thuận tiện đi lại, họ lại tiếp tục tháo ra.
Như thế này.
Theo đơn vị chịu trách nhiệm đầu tư xây dựng tuyến đường này cho biết.
Nhiều lần người dân đã tháo các tấm chống lóa rồi mang vứt đi.
Thậm chí là không đồng ý cho lắp đặt các tấm chống lóa.
Và đơn vị vẫn phải xếp những tấm chống lóa này vào một góc.
Tập trung công tác tuyên truyền để mà tuyên truyền giáo dục cho bà con.
Không vì cái sự tiện lợi trước mắt mà nguy hiểm đến cái tính mạng, đến cái bản thân của người đó.
đối với những người
Đối với những người khác tham gia giao thông trên đường.
Đồng thời là chúng tôi cũng đã kiến nghị cho công an địa phương để tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Trong cái việc kiểm tra xử lý đối với hành vi mà tự ý tháo dỡ cái lưới chống chó này.
Cái thứ ba nữa là chúng tôi cũng đã kiến nghị với cái đơn vị chủ đầu tư là BOT.
Là tổ chức hàng các cái lưới chống chó lại.
Để tiện cho việc đi lại qua đường.
Nhiều người vẫn ngang nhiên tháo bỏ các tấm chống lóa.
Và mặc nhiên sang đường, coi đó như một chuyện rất bình thường.
Thế nhưng đã có những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Và thói quen sang đường bất cần này đang tiềm ẩn những nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Cùng với đó, thực tế này đang thể hiện một sự thiếu ý thức của người dân khi tham gia giao thông.
Là số trường hợp vi phạm nồng độ cồn khi lái xe.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc kiểm tra xử lý trong năm 2016.
cảnh sát giao thông toàn quốc kiểm tra xử lý trong năm hai nghìn mười sáu